Sau khi các bộ sách giáo khoa mới lớp 1 được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã tổ chức nhiều hội thảo.
Giới thiệu rộng rãi các bộ sách đến giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong cả nước.
Đồng thời, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cũng sẽ cung ứng 40.000 bản sách mẫu.
Phục vụ việc lựa chọn sách giáo khoa mới tại các cơ sở giáo dục trong toàn quốc.
Theo đó, các bản sách giáo khoa mẫu thuộc 4 bộ kết nối tri thức với cuộc sống.
Chân trời sáng tạo, cùng học để phát triển năng lực.
Vì sự bình đẳng và dân chủ trong giáo dục đều do Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam phát hành.
Để giáo viên có thông tin chi tiết và góp ý, đánh giá hiệu quả của sách giáo khoa mới.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam tiếp tục giới thiệu sách do các tổng chủ biên, chủ biên báo cáo.
Sau khi các trường chọn được sách, đơn vị sẽ tập huấn cho giáo viên bằng tài liệu in.
Phát miễn phí và đăng lên cổng của nhà xuất bản.
Trong quá trình sử dụng sách, giáo viên và học sinh có thể tham khảo kho tài nguyên học liệu điện tử.
Gồm các video bài giảng mẫu, video nói về chương trình sách giáo khoa trên thế giới.
Video giới thiệu nội dung, cấu trúc phương pháp của sách mới.
Tài liệu tập huấn giáo viên khai thác và sử dụng hiệu quả sách mới.
Tài liệu hỗ trợ giáo viên tổ chức việc dạy học.